Thưa quý vị, tăng lương luôn là vấn đề nóng được nhiều người lao động mong chờ.
Từ khi Hội đồng Tiền lương Quốc gia được thành lập, mức tăng hàng năm do ba bên đại diện chủ sử dụng.
Đại diện người lao động và cơ quan quản lý nhà nước sẽ cùng thương lượng và thống nhất.
Năm nay, mức tăng lương tối thiểu được dự đoán sẽ không có sự thay đổi đột biến so với năm ngoái.
Lương hơn 5 triệu một tháng, mức lương này chỉ đủ trang trải cho cuộc sống bản thân.
Vì vậy, tăng lương không chỉ là mong muốn của bạn Nguyễn Văn Anh, công nhân khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Mà còn là niềm mong mỏi chung của nhiều người lao động. Bọn em làm này thì những chi tiêu ấy thì dư giả dư tí thôi. Bây giờ thì mong muốn của em bây giờ nếu mà phải tăng lương, tăng thêm lương ấy, bọn em.
Vậy mức tăng thế nào là hợp lý?
Mức tăng lương được điều chỉnh tới đây phải thể hiện được 3 tiêu chí.
Vừa bù đắp được sự mất giá của đồng tiền, lạm phát, phù hợp với tỷ lệ tăng của năng suất lao động hàng năm.
Đồng thời cũng phải vừa có một tỷ lệ tăng thêm nhất định để rút ngắn lộ trình đảm.

Số CPI tăng thấp này, rồi cũng còn nhiều khó khăn này.
Đấy, cho nên là muốn tăng, cho nên tôi cũng biết là hiện nay các phương án của các bên nó đang có một khoảng cách.
Việc điều chỉnh tiền lương tối thiểu là vấn đề rất lớn và nhạy cảm.
Có ý nghĩa quan trọng đối với cả phía sử dụng lao động, người lao động.
Cũng như tác động không nhỏ đến tăng trưởng kinh tế của nước ta thời điểm hiện nay.
Cái việc quy định về cái tiền lương tối thiểu trong nền kinh tế có.
Rất lớn không phải chỉ đối với cái đời sống của người lao động.
Mà còn ảnh hưởng đến cái sức cạnh tranh và sự phát triển của nền kinh tế.
Đặc biệt là trong cái điều kiện hội nhập.
Chúng ta phải đảm bảo được hai mục tiêu.
Thứ nhất là phải đảm bảo được cái cải thiện cái đời sống của người lao động.
Phù hợp với cái trình độ phát triển của nền kinh tế.
Và thứ hai là phải đảm bảo duy trì được cái sức cạnh tranh của các cái doanh nghiệp.
Kinh tế đất nước đã khởi sắc, nhưng năng suất lao động chưa tăng.
Nhiều doanh nghiệp vẫn hết sức khó khăn.
Do đó, mức tăng tiền lương tối thiểu vùng mà phía sử dụng lao động đề xuất.
Sẽ vẫn chỉ ở mức hơn 10%.
Tương đương với năm 2015 khó có thể tăng đột biến.